Quả tang Thơ và Dũ đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại khu phố 5A, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, thu giữ hai gói ma túy và 55 viên thuốc lắc có tổng trọng lượng 127 gram. Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên từ một đối tượng chưa rõ lai lịch tại thành phố Hồ Chí Minh với giá hơn 30 triệu đồng để mang về thành phố Biên Hòa bán lại kiếm lời thì bị bắt.
Hiện vụ án đang được bàn giao cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh Hưng Yên, một nhóm thanh niên đang tụ tập bay lắc trong nhà nghỉ vừa bị công an thị xã Mỹ Hào kiểm tra phát hiện.
Cụ thể vào khoảng 3 giờ ngày 2 tháng 9 tiến hành kiểm tra nhà nghỉ Rolex.
Có địa chỉ tại tổ dân phố Văn Nhuế, phường Bần Yên Nhân, do Nguyễn Hữu Đức quê tỉnh Nam Định làm quản lý.
Lực lượng công an phát hiện tại một phòng nghỉ có một nhóm nam nữ thanh niên đang bay lắc trong tiếng nhạc lớn, biểu hiện phê ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một đĩa xứ màu trắng.
Trên mặt đĩa có chất bột màu trắng nghi là ma túy cùng nhiều tăng vật có liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Kiểm tra nhanh, có 19 trên 21 trường hợp dương tính với ma túy.
Bước đầu các đối tượng khai nhận Đoàn Ngọc Chính sinh năm 1994 trú tại Hà Nội là người cung cấp ma túy để cả nhóm sử dụng.
Nguyễn Hữu Đức là quản lý nhà nghỉ cung cấp dụng cụ để các đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiếp theo là thông tin về việc bắt giữ khởi tố các đối tượng cướp tài sản và trộm cắp tài sản tại Hưng Yên và Vĩnh Long.
tiếp theo là thông tin về việc bắt giữ khởi tố các đối tượng cướp tài sản và trộm cắp tài sản tại hương yên và vĩnh long
Sau đó mẹ của Hòa đã mang số tiền 3 triệu đồng để đến đưa cho Minh.
Tại Vĩnh Long, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long đang tạm giữ Lê Văn Bé Hai và Nguyễn Anh Thiện cùng chú huyện Long Hồ để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Sáng ngày 25 tháng 8, sau khi sử dụng ma túy, cả hai lên thành phố Vĩnh Long chơi, bàn bạc tìm tài sản để lấy trộm.
Khi đến đoạn đường thuộc phường 8 thành phố Vĩnh Long, thấy có nhiều xe mô tô đậu trên vỉa hè nên Thiện đã dừng xe cho bé Hai đi đến lấy trộm một xe mô tô.
Rồi đem cầm cố lấy tiền chia nhau tiêu xài và mua ma túy sử dụng.
Tuy nhiên, sau đó đã bị lực lượng công an điều tra bắt giữ.
Thưa quý vị, kỳ nghỉ lễ Quốc khánh 2 tháng 9 năm nay kéo dài 4 ngày.
Để nhân dân và du khách có một kỳ nghỉ lễ vui tươi và an toàn, lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa đang căng mình triển khai nhiều biện pháp.
Nhằm phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thường xuyên phối hợp với lực lượng dân quân, bảo vệ dân phố tuần tra dọc tuyến biển, nhắc nhở người dân du khách chú ý bảo quản tài sản khi xuống tắm biển.
Đó là một trong những nhiệm vụ mà cán bộ chiến sĩ công an phường Vĩnh Nguyên, thành phố Nha Trang tập trung thực hiện.
Là một trong những địa bàn du lịch trọng điểm của thành phố, để đảm bảo cho du khách có kỳ nghỉ lễ an toàn, Công an phường Vĩnh Nguyên đã chủ động xây dựng kế hoạch, triển khai nhiều biện pháp.
Trong đó đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, khép kín địa bàn nhằm kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý các loại tội phạm và hành vi vi phạm pháp luật. Lực lượng công an phường ứng trực đảm bảo 100% quân số để khi các sự cố xảy ra là có lực lượng xử lý ngay, không để phức tạp và điểm nóng trong các ngày lễ. Lực lượng công an phường bên cạnh đó cũng đã xây dựng cái lịch tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn liên tục.
Để đảm bảo an ninh trật tự, nhất là các cái điểm tập trung nhiều khách du lịch.
Dịp lễ mùng 2 tháng 9 năm nay kéo dài 4 ngày, do đó rất đông du khách đã đến Nha Trang, Khánh Hòa tham quan nghỉ dưỡng.
Đây cũng là thời điểm mà các loại tội phạm lợi dụng để gia tăng hoạt động, khiến tình hình an ninh trật tự tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Để chủ động phòng tránh, Công an Khánh Hòa đã tổ chức đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm, tích cực bám sát địa bàn, quản lý chặt đối tượng.
Tập trung triển khai các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh mạnh với hoạt động của các loại tội phạm, nhất là tội phạm trộm cắp, cướp giật tài sản, tội phạm ma túy, các băng nhóm có tổ chức, hoạt động bảo kê, côn đồ.
Bên cạnh đó, lực lượng công an cũng tăng cường kiểm tra, hướng dẫn các cơ sở lưu trú, thực hiện nghiêm túc việc khai báo tạm trú và các biện pháp đảm bảo an ninh, an toàn cho du khách.

Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Tây Ninh phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh và công an huyện Bến Cầu cùng các lực lượng chức năng khác vừa triệt phá thành công chuyên án mua bán người, bắt giữ 6 đối tượng, đồng thời giải cứu được 2 nạn nhân nữ.
Bước đầu điều tra, cả 6 đối tượng thừa nhận hành vi dùng tiền mua hai nạn nhân nữ với giá 36 triệu đồng, sau đó liên hệ với đầu mối bên Campuchia để bán lại với giá 130 triệu đồng. Anh cho biết là cái hành vi mà anh làm rẫy này Em là
Tuy nhiên, khi cả nhóm vừa đến khu vực cửa khẩu quốc tế Mộc Bài chuẩn bị đưa hai nạn nhân qua biên giới thì bị các lực lượng trong chuyên án bắt giữ. Hiện vụ việc đang được ban chuyên án tiếp tục điều tra làm rõ.
Vâng, như vậy có thể thấy là tình hình mua bán người vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp trên phạm vi toàn cầu với thủ đoạn ngày càng tinh vi, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Tại Việt Nam, riêng 6 tháng đầu năm nay, số vụ được cơ quan chức năng phát hiện khởi tố mới và tiếp tục điều tra tăng 55 vụ và tăng 154 đối tượng so với cùng kỳ năm 2000.
Thực tế này cho thấy phương thức thủ đoạn tội phạm ngày càng tinh vi và diễn biến khôn lường. Người dân dù là đối tượng nào nếu mất cảnh giác đều có thể sập bẫy của tội phạm mua bán người.
Những em gái này dù đã được cơ quan công an giải cứu, đã trở về với vòng tay gia đình.
Nhưng chắc chắn những ngày tháng rơi vào bẫy của tội phạm mua bán người sẽ vẫn còn ám ảnh.
tội phạm mua bán người sẽ vẫn còn ám ảnh
Những em gái tại vùng sâu, vùng xa thuộc huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, trong đó nhiều em dưới 16 tuổi. Nếu không kịp thời được lực lượng công an phát hiện, giải cứu, thì các em đã bị bán làm vợ cho đàn ông Trung Quốc hoặc phải đi phục vụ tại các cơ sở kinh doanh nhạy cảm. Hai đối tượng này.
Đã biến các em gái thành món hàng với giá chúng được hưởng từ 8 đến 10 triệu đồng một nạn nhân.
Tội phạm mua bán người tiếp tục diễn biến phức tạp và có xu hướng ngày càng gia tăng.
Với thủ đoạn tinh vi như sử dụng mạng xã hội Zalo, Facebook để kết nối, dụ dỗ, đưa người ra nước ngoài hoặc trao đổi, mua bán nạn nhân ngay trong nội địa. Sau khi con mồi đã mắc bẫy.